Tỉnh Quảng Ngãi hiện có rất nhiều tàu thuyền không đăng ký đăng kiểm được, nhưng hàng ngày vẫn ra khơi khai thác thủy sản.
Điều này không chỉ gây khó cho cơ quan chức năng trong công tác quản lý tàu thuyền.
Mà còn rất nguy hiểm cho những ngư dân đánh cược tính mạng để mưu sinh trên những chiếc tàu không số này.
Năm 2014, ngư dân Trương Thanh Quang hợp đồng với một cơ sở đóng tàu tại tỉnh Quảng Nam để đóng mới vỏ tàu cá trị giá 200 triệu đồng.
Khi đưa về Quảng Ngãi, anh Quang tiếp tục sử dụng gần 800 triệu đồng để mua máy móc, ngư lưới cụ phục vụ đánh bắt thủy sản.
Dù tàu cá có chiều dài thân tàu là 16,5 m, công suất 280 CV với 8 bạn tàu, ngư trường chính là vùng lộng và vùng khơi.
Nhưng con tàu này vẫn chưa được đăng ký và hàng ngày ra khơi không qua đăng kiểm.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi hiện có 23 tàu cá công suất trên 90 CV không đăng ký đăng kiểm nhưng vẫn ra khơi.
Nguyên nhân là do ngư dân đóng mới sửa chữa tàu thuyền ở các địa phương khác nên không đăng kiểm tại Quảng Ngãi được.
Vì vậy khiến công tác quản lý của cơ quan chức năng gặp nhiều khó khăn, nhất là vào mùa mưa bão. 23 trường hợp mà như vừa rồi thì cái khó khăn lớn nhất của bộ đội biên phòng là bà con là đi hành nghề trên biển là tự ý khi ra biển thì xảy ra.
Thiên tai, tai nạn thì bộ đội biên phòng không có một cái nguồn tin nào để kịp thời hỗ trợ và xử lý. Theo quyết định số 96 quy chế đăng kiểm tàu cá của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thì các tàu cá lắp máy có tổng công suất máy chính từ 250 CV trở lên.
Các tàu cá hoạt động ở vùng biển hạn chế cấp 1 hoặc không hạn chế.
Khi đóng mới bắt buộc phải có thiết kế kỹ thuật được cơ quan đăng kiểm phê duyệt.
Tuy nhiên, 23 tàu cá của ngư dân lại không bảo đảm quy định này.
Cái máy mấy trăm CV là buộc phải lập hồ sơ thiết kế.
Mà khi lập hồ sơ thiết kế là các cái đơn vị.
Thiết kế họ tính toán là cái tàu này nó không đảm bảo an toàn.
Bởi vì anh đóng cái tàu để lắp 4 để 45 mã lực là hoạt động ở vùng biển ven bờ và vùng lộng.
Thì cái kích thước ván vỏ, bề dài ván vỏ là kích thước gian đà là nó nhỏ.
Sau khi anh về anh lắp lên cái máy quá lớn.
Mà những cái máy này là phải hoạt động ở vùng khơi cho nên là không đảm bảo an toàn.
Cho nên là chúng tôi không thể đăng kiểm được.
Mà không thể đăng kiểm được thì không thể đăng ký được.
Việc ngư dân khi đóng tàu không tuân thủ các nội dung trong quy chế đăng kiểm tàu cá là sai.
Tuy nhiên, các cơ quan chức năng liên quan cũng cần có những giải pháp phù hợp.
Để giải quyết thực trạng tàu không số, để đảm bảo công tác quản lý kiểm kê tàu thuyền.